Với chủ đề Hải Phòng vươn ra biển lớn, lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng 2018 đã diễn ra vào tối nay tại Hải Phòng. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự.
Đây là hoạt động thường niên và quan trọng để quảng bá, giới thiệu hình ảnh, xây dựng thương hiệu, nâng cao vị thế, uy tín của Hải Phòng trong nước và quốc tế.
Lễ hội gắn với kỷ niệm 63 năm ngày giải phóng Hải Phòng, 13 tháng 5 năm 1955, 13 tháng 5 2018, là hoạt động thiết thực, cụ thể hóa chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Theo tinh thần Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 7 của Đảng, nghị quyết 15 của Đảng bộ thành phố Hải Phòng.
Các hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch diễn ra xuyên suốt trong thời gian lễ hội, thể hiện rõ nét hình ảnh, giá trị mảnh đất, con người Hải Phòng trong giai đoạn hội nhập quốc tế.
Trong khuôn khổ của lễ hội, còn có hơn 50 sự kiện văn hóa khác được diễn ra tại trung tâm thành phố. Ngày hội xe cổ Hải Phòng, đồng hành Hoa Phượng, kết nối đam mê là hoạt động được giới yêu xe cổ thành phố háo hức đón chờ.